TMP, nữ, sinh năm 1985, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân. Bệnh nhân là F1 của bệnh nhân NCK đã được xét nghiệm âm tính và cách ly tập trung. Ngày 20 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính. Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận tổng số 3.945 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 598 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2 347 ca.
Các quận huyện ghi nhận nhiều ca bệnh là Thanh Xuân 741, Đống Đa 402, Thanh Trì 389, Hoàng Mai 381, Đông Anh 375.
Hai Bà Trưng 315, Thường Tín.
Tiếp theo là những thông tin mới nhất chúng tôi vừa mới cập nhật.
Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đang tổ chức sửa khoảng 700.000 thông tin phản ánh sai sót về tiêm chủng vaccine COVID-19.
Cố gắng trong tuần này sửa xong.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Dương Anh Đức làm việc với Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm.
Nhằm ra soát, đánh giá lại việc ứng dụng công nghệ cho công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn tp hcm thời gian qua.
Với mục đích phục vụ cho việc mở cửa trở lại sắp tới.
Bà Võ Thị Trung Trinh, Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm cho biết, thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông về sử dụng thống nhất nền tảng tiêm chủng quốc gia.
Sở đã huy động nguồn lực của quận, huyện và thanh niên tình nguyện để triển khai. Do thông tin cập nhật nhanh trong thời gian ngắn nên có sai sót.
Đến ngày 20 tháng 9, còn khoảng 700.000 thông tin về tiêm chủng phản ánh có sai sót. Nếu tổ chức một ngày 3 tổ làm việc với gần 200 người tham gia, trong tuần này sẽ chỉnh sửa xong thông tin.
Tại cuộc họp, một vướng mắc được nêu ra là hiện nay tp hcm phải cập nhật toàn bộ dữ liệu tiêm chủng lên hệ thống dữ liệu chung, sau đó Bộ Thông tin và Truyền thông làm sạch và trả lại về tp hcm mới sử dụng.
Việc này đang gây khó khăn trong quản lý, sử dụng dữ liệu của thành.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhắc lại, chỉ đạo của Thủ tướng phải thống nhất xây dựng một ứng dụng, một app chung, không chỉ sử dụng riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, mà sau này còn phục vụ cho việc liên thông, đi lại trong cả nước, thậm chí là đi ra nước ngoài.
Dữ liệu thống nhất sẽ phục vụ thiết thực cho công tác chống dịch, với người dân phải thuận tiện, không bắt khai nhiều lần.
Muốn như thế phải liên thông được. Để làm điều này phải có phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành, trong đó bộ chủ chốt là thông tin và truyền thông, ông Đam nói.
Trước mắt, ông Đam yêu cầu tp hcm phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông, Công an thành phố và các doanh nghiệp viễn thông khẩn trương hoàn thiện hệ thống dữ liệu về tiêm chủng.
Người dân dù tiêm ở đâu cũng được cập nhật thông tin ngay.
Phó Thủ tướng gợi ý, trong khi chờ hoàn thiện nền tảng chung, Thành phố Hồ Chí Minh cùng Bộ Thông tin và Truyền thông và tập đoàn Viettel tổ chức mảng dữ liệu riêng để thành phố cập nhật dữ liệu phục vụ cho việc điều hành chống dịch của thành phố, đồng thời làm sạch dữ liệu cập nhật lên hệ thống dữ liệu chung quốc gia.
Tương tự, ông Đam cũng đề nghị thành phố khẩn trương hoàn thiện hệ thống cập nhật thông tin dữ liệu về xét nghiệm để thuận tiện cho việc tra cứu của người dân.
Công nghệ chống dịch phải đồng bộ hơn, với sự chủ trì của Bộ Thông tin và Truyền thông, Tp hcm phải cùng các bộ, ngành xây dựng hệ thống dữ liệu thống nhất, bám sát thực tiễn, kết nối liên thông để phục vụ cho chống dịch, ông Đam nhấn mạnh.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu hiện bản đồ phân vùng nguy cơ dịch của tp hcm đã cập nhật đến từng tổ, nên tp hcm phải xây dựng hệ thống bản đồ đến từng khu phố, hẻm phố, tiến tới phủ từng nhà dân và từng người dân.
Cùng với đó, thành phố Hồ Chí Minh mới ban hành bộ tiêu chí.
Đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh thương mại trên địa bàn. Tổng cộng có 39 tiêu chí. 39.
Chín tiêu chí nói trên được chia cho năm nhóm hoạt động.
Đó là bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 tại siêu thị, trung tâm thương mại, siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm, 7 tiêu chí.
Tại chợ truyền thống 7 tiêu chí.
Tại chợ đầu mối 8 tiêu chí.
Tại các doanh nghiệp hoặc cơ sở sản xuất mười tiêu chí.
Và tại văn phòng làm việc của các đơn vị sản xuất, kinh doanh, cung ứng dịch vụ, 7 tiêu chí.
Đối tượng áp dụng là người lao động, người sử dụng lao động tại các đơn vị, các đối tác cung cấp, khách hàng mua sắm, sử dụng hàng hóa, dịch vụ do các đơn vị cung cấp.
Các đơn vị sẽ tự đánh giá và triển khai theo bộ tiêu chí.
Chịu trách nhiệm về kết quả đánh giá, thông báo với cơ quan chức năng để tổ chức hậu kiểm.
Đối với các đơn vị hoạt động trong khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao thì thông báo với ban quản lý các khu.
Đối với các đơn vị khác thì thông báo với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Việc tự đánh giá và triển khai thực hiện được áp dụng đối với từng cơ sở trong hệ thống phân phối, các khu vực ngành hàng trong chợ.
Và trong từng khu vực hoạt động, từng phân xưởng, dây chuyền, khu vực sản xuất, từng cụm, điểm văn phòng.
Để đảm bảo việc khoanh vùng, xử lý khi có trường hợp nhiễm covid mười chín.
Không làm ảnh hưởng và đảm bảo duy trì hoạt động an toàn tại các khu vực sản xuất, điểm kinh doanh khác.
Các đơn vị đạt tiêu chí thì được phép hoạt động, không đạt các tiêu chí theo quy định thì không được phép hoạt động.
Và phải có biện pháp khắc phục, tổ chức đánh giá lại.
Bên cạnh đó, việc tạm dừng hoạt động hay thực hiện các biện pháp khắc phục của đơn vị sẽ áp dụng theo từng cơ sở trong hệ thống phân phối.
Các khu vực ngành hàng trong chợ, từng phân xưởng, dây chuyền, khu vực sản xuất, từng cụm, điểm văn phòng và theo mức độ an toàn phòng chống dịch.
Theo các chuyên gia, hệ số lây truyền RT, lây nhiễm theo thời gian của thành phố Hồ Chí Minh đang giảm dần.
Trong khi tỷ lệ phủ vaccine mũi 1 ở mức cao nên có thể nới lỏng giãn cách có kiểm soát từ ngày 1 tháng 10.
Các biện pháp can thiệp tại tp hcm thời gian qua đã giúp kéo giảm tử vong và cắt giảm dây chuyển lây truyền dịch.
Giáo sư Phan Trọng Lân.
Viện trưởng Viện Pasteur tp hcm cho biết, hệ số lây truyền RT từng được Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm.
và các lãnh đạo ngành y tế đưa ra để phân tích tình hình, họp bàn các phương án chống dịch.
Đây cũng là chỉ số được sử dụng ở nhiều nước trên thế giới.
Viện trưởng Pasteur tp hcm cho rằng, qua ước tính bằng modeling.
Các biện pháp can thiệp phòng chống covid mười chín áp dụng tại thành phố từ tháng 5 đến tháng 9.
Đã giúp giảm hệ số lây truyền RT từ hơn 5 là một F lây cho 5 người xuống 1,03.
Điều này có thể xem là đã phòng ngừa được 7,4 triệu ca nhiễm, 740.000 ca nhập viện.
Và 55 ca tử vong so với tình huống không áp dụng chỉ thị mười sáu.
Tỷ lệ xét nghiệm thấp và tỷ lệ tiêm mũi một cho người trên mười tám tuổi chỉ đạt 50.
Dựa trên cơ sở tính toán bằng công cụ Covaxin để đánh giá diễn biến tình hình dịch tại tp hcm.
Giáo sư Lân cho biết, sau ngày 15 tháng 9, tùy theo các kịch bản nới lỏng.
Với các biện pháp can thiệp khác nhau, diễn biến dịch sẽ khác nhau.
Tuy nhiên, nếu nới lỏng giãn cách toàn bộ ngay từ ngày 16 tháng 9.
sẽ chứng kiến sự bùng nổ dịch covid mười chín với cấp độ lớn hơn đỉnh dịch hiện tại.
Dù có gia tăng tỷ lệ tiêm vaccine mũi hai.
Theo đó, giáo sư Lân đề xuất việc nới lỏng giãn cách phải có lộ trình từng bước.
Chặt chẽ, khoa học. Bởi hiện nay hệ số lây truyền RT đang còn trên 1, tức 1,0.
Nên nới lỏng giãn cách vào ngày 1 tháng 10 và tiếp tục thực hiện các giải pháp an toàn.
Rt có thể tăng nhẹ lại.
Còn nếu gia hạn nới lỏng giãn cách đến ngày 1 tháng 11.
Thì rt sẽ giảm sâu xuống 0,91, giúp giảm số ca mắc bền vững hơn.
Cũng dựa trên hệ số lây nhiễm, bác sĩ Phan Hữu Phước, khoa Y, Đại học Quốc gia Tp hcm cho biết.
Dù số ca nhiễm ở tp hcm vẫn còn cao sau hơn 100 ngày giãn cách ở nhiều cấp độ.
Nhưng xét trên bình diện dịch tễ thì hệ số lây nhiễm RT đã giảm rõ rệt.
Với biến chủng Delta, rất khó trông đợi RT nhỏ hơn.
Dù có can thiệp dịch tễ ở mức cao nhất.
Và đã tiêm đủ liều vaccine, bác sĩ Phước phân tích.
Chẳng hạn như Singapore, hệ số RT hiện nay là gần 1,5.
Nghĩa là khoảng hai người mắc bệnh đang lây nhiễm virus cho ba người khác.
Giáo sư Paul Tambyah, Chủ tịch Hiệp hội châu Á Thái Bình Dương về vi sinh và lây nhiễm lâm sàng.
Cho rằng Singapore có thể dần gỡ bỏ tất cả các biện pháp hạn chế.
Học cách sống chung với dịch bệnh, tiêm chủng cho người cao tuổi và tuân theo các quy tắc phòng dịch.
Đặc biệt tập trung bảo vệ những người dễ bị tổn thương.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng và đảm bảo hệ thống y tế hoạt động tốt dù số ca mắc bệnh tăng.
Theo bác sĩ Phước, hệ số RT của tp hcm đang nhỏ hơn 1,5.
Và tỷ lệ tiêm chủng đủ hai mũi vaccine ở mức hơn 20, chưa đủ giới hạn đạt miễn dịch cộng đồng.
Nhưng thành phố vẫn có cơ sở để xem covid mười chín là bệnh đặc hữu.
Và có thể học cách sống chung với covid mười chín một cách an toàn khi thực hiện 6 điều kiện gồm.
Tiêm vaccine mũi một cho trên 95% dân số để giảm nguy cơ bệnh nặng và tử vong.
Xét nghiệm nhanh covid mười chín định kỳ cho một số đối tượng.
Quản lý rủi ro, thực hiện tốt 5K.
Quản lý tiếp xúc và quản lý di chuyển bằng app không dùng giấy đi đường.
Thiết lập dần môi trường kinh doanh không tiếp xúc, không dùng tiền mặt.
Lợi điểm của tp hcm hiện tại là hệ số rt nhỏ hơn.
Nên khi mở cửa kinh tế có điều kiện sẽ giúp khôi phục kinh tế mà không làm gia tăng dịch bệnh.
Ông Phước nhận định và cho rằng 6 giải pháp trên có thể áp dụng khá lâu dài.
Đến khi có 80 dân số tiêm đủ hai liều vaccine.
Hoặc có thuốc kháng virus hiệu quả qua đường uống.
Giảng viên khoa Y Đại học Quốc gia tp hcm, cũng đồng quan điểm về việc.
Thành phố có thể mở cửa kinh tế từ mùng 1 tháng mười.
Xong phải test nhanh kháng nguyên định kỳ trên một số đối tượng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Để phát hiện sớm số ca nhiễm, đánh giá hệ số RT.
Để khống chế dịch hiệu quả, giáo sư Phan Trọng Lân cho rằng.
Tp hcm trong thời gian tới cần tập trung giữ vững vùng xanh, vùng vàng.
Ngoài ra cần triển khai thiết lập hệ thống giám sát xuyên suốt, thống nhất.
Có thể bảo đảm dữ liệu mắc, chết, độ nặng, tỷ lệ xét nghiệm các loại luôn sẵn có, đầy đủ, thống nhất.
Việc cốt lõi thứ hai cần làm, theo ông, tp hcm cần nhanh chóng tiêm vaccine mũi hai.
Cho tất cả những người trong nhóm có nguy cơ cao, bao gồm người già, người có bệnh nền.
Cử tri phản ánh việc Hà Nội tổ chức phân vùng dịch và cấp giấy đi đường.
Bộ Y tế ban hành văn bản về thu hồi giấy phép hành nghề của y bác sĩ.
Không thực hiện nhiệm vụ là chưa phù hợp pháp luật.
Trưởng ban dân nguyện Dương Thanh Bình báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội về công tác dân nguyện.
Việc giải quyết khiếu nại, tố cáo của cử tri trong thời gian qua.
Trưởng ban dân nguyện dẫn chứng, Ủy ban pháp luật đã kịp thời nghiên cứu, đánh giá và báo cáo.
Tổ công tác thực hiện nghị quyết số 30 2021 QH 15 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc ban hành văn bản quy định về cấp giấy đi đường, phân vùng dịch ở Hà Nội.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chưa phù hợp với quy định của pháp luật.
Việc ban hành văn bản của Bộ Y tế về việc thu hồi giấy phép hành nghề của y bác sĩ.
Không thực hiện nhiệm vụ chưa phù hợp với quy định của luật khám chữa bệnh.
Việc tiêm trộn hai loại vaccine ở tp hcm và một số tỉnh phía Nam trước khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Báo cáo cũng cho biết, cử tri đề nghị chính phủ, bộ ngành quan tâm chỉ đạo giải quyết.
Một số vấn đề cấp thiết trong giai đoạn hiện nay như đề nghị giao Bộ Y tế, Sở Y tế.
Làm đầu mối thực hiện đấu thầu tập trung cho việc mua sắm thuốc, hóa chất, vật tư, trang thiết bị.
Phương tiện y tế phục vụ phòng chống dịch, thay vì giao cho các bệnh viện thực hiện.
Cần có giải pháp hỗ trợ, khuyến khích, động viên về cả vật chất và tinh thần cho các y bác sĩ.
Nhân viên y tế bị lây nhiễm covid mười chín trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Cử tri cũng đề nghị sớm ban hành hướng dẫn quy định về vận tải hàng hóa.
Trong thời gian giãn cách để thống nhất thực hiện tại các địa phương.
Có hướng dẫn cụ thể hơn đối với các địa phương về công tác dạy và học năm 2021 2022.
và các năm học tiếp theo để thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Đồng thời cử tri kiến nghị xử lý nghiêm minh các trường hợp lợi dụng dịch covid mười chín.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân thông qua việc bán hàng giả.
Là thuốc chữa bệnh và các vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thấy bản thân vẫn còn những thiếu sót trong chỉ đạo, điều hành, khiến một số địa phương trên địa bàn huyện.
Thực hiện chưa nghiêm việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, nên ông Nguyễn Bá Hùng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã nộp đơn xin nghỉ việc.
Một ngày sau đó, ông Hùng đã đi làm trở lại.
Một lãnh đạo huyện ủy Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu thông tin.
Việc ông Nguyễn Bá Hùng, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Long Điền.
Gửi đơn xin nghỉ việc có thể xuất phát từ căng thẳng, áp lực khi chỉ đạo phòng chống dịch.
Tuy nhiên, đến sáng 21 tháng 9, ông Hùng đã đến cơ quan làm việc trở lại.
Trong khi đó, ông Nguyễn Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Thông tin ông Nguyễn Bá Hùng xin nghỉ việc vì cảm thấy có thiếu sót cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phía Ủy ban nhân dân tỉnh vẫn đang kiểm tra.
Trước đó vào 14 h ngày 19 tháng 9, Thường trực huyện ủy Long Điền nhận được đơn xin nghỉ việc của ông Nguyễn Bá Hùng.
Trong đơn, ông Nguyễn Bá Hùng nêu lý do, trong thời gian qua, dù bản thân đã có nhiều cố gắng.
Nỗ lực xuyên suốt cho công tác chỉ đạo phòng chống dịch.
Tuy nhiên, bản thân nhìn nhận vẫn còn những thiếu sót trong chỉ đạo, điều hành.
Cụ thể một số địa phương trên địa bàn huyện còn thực hiện chưa nghiêm.
Việc giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 dẫn đến hiện nay vẫn còn phát sinh một số ca dương tính trong cộng đồng.
Xã An Ngãi, thị trấn Long Điền và tại khu vực phong tỏa thị trấn Long Hải.
Sau khi tiếp nhận đơn, Bí thư huyện ủy Long Điền đã điện thoại chia sẻ động viên ông Nguyễn Bá Hùng tiếp tục nhiệm vụ.
Tuy nhiên, ông Hùng khẳng định xin nghỉ việc từ ngày 19 tháng 9 năm 2021 và đề xuất bàn giao công việc.
Điều hành Ủy ban nhân dân huyện cho ông Lâm Văn Hồng, Phó Chủ tịch thường trực.
Ubnd huyện Long Điền đảm nhiệm kể từ ngày 19 tháng 9 năm 2021.
Đến 16 h 30 ngày 19 tháng 9, Bí thư huyện ủy Long Điền đã tổ chức họp Ban Thường vụ huyện ủy.
Tại cuộc họp, Ban Thường vụ Huyện ủy Long Điền thống nhất đề xuất Thường trực Tỉnh ủy.
Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh, Ban tổ chức tỉnh ủy đồng ý phân công ông Lâm Văn Hồng.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện phụ trách lãnh đạo, điều hành mọi hoạt động của Ủy ban nhân dân huyện Long Điền.
Từ ngày 19 tháng 9 năm 2021.
Sau đó, huyện Long Điền đã có báo cáo gửi Thường trực Tỉnh ủy, Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban tổ chức Tỉnh ủy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu xem xét.
Quận 7 tp hcm vừa có kế hoạch thử nghiệm hoạt động thể dục thể thao theo hai giai đoạn.
Từ mùng 1 tháng 10 sẽ cho câu lạc bộ thể thao, sân vận động, sân bóng đá, sân cỏ nhân tạo, các công viên có dụng cụ thể dục được hoạt động.
Ủy ban nhân dân quận 7 vừa có kế hoạch thử nghiệm hoạt động luyện tập thể dục thể thao trên địa bàn quận trong giai đoạn bình thường mới từ 20 tháng 9. Việc này nhằm nâng.
quận tám tp hcm vừa có kế hoạch thử nghiệm hoạt động thể dục thể thao trên địa bàn quận trong giai đoạn bình thường mới từ hai mươi tháng chín
Các địa điểm được cho phép gồm công viên Cảnh Đồi, phường N Nam, khu phố 4, sân quần vợt Wonderland, đường Đặng Đại Độ và Sky Garden, số 800 Nguyễn Văn Linh, công viên Nam Viên khu S, khu phố 6, phường Tân Phú, các sân quần vợt nhà văn hóa phụ nữ, số 2 Nguyễn Đồng Chi, Nguyệt Quế, đường Nguyễn Thị Thập, khu Nam, số 9 đến 11 đường Tân Phú.
Thời gian tập luyện vào lúc 6 h đến 8 h và 16 h đến 18 h.
Tại các điểm tập luyện thuộc vùng xanh phải có ban quản lý, người quản.
Lý công viên, sân luyện tập. Mật độ tối thiểu 10 m hai một người và giữ khoảng cách 2 m giữa hai người.
Ưu tiên người trên 50 tuổi, người nhiễm covid mười chín đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng và các cá nhân có nhu cầu luyện tập thể dục thể thao.
Người được tham gia tập thể dục thể thao phải tiêm đủ hai mũi vaccine, đảm bảo xét nghiệm theo quy định và khai báo y tế hàng ngày trên app y tế Hồ Chí Minh.
Cư trú ở vùng xanh thuộc khu phố, tổ dân phố liền kề với điểm luyện tập.
Đăng ký với Ủy ban nhân dân phường và được cấp phiếu đủ điều kiện tham gia luyện tập, thực hiện 5K.
Giai đoạn 2, từ mùng 1 tháng 10 trở về sau, quận sẽ cho phép câu lạc bộ thể thao trong nhà, ngoài trời, sân vận động, sân bóng đá, sân cỏ nhân tạo.
Các công viên có dụng cụ thể thao đơn giản ngoài trời, có ban quản lý được hoạt động.
Các cơ sở này phải đảm bảo theo 10 bộ tiêu chí bắt buộc của Ủy ban nhân dân thành phố ban hành.
Tùy tình hình diện tích của địa điểm tập luyện mà quản lý có thể cho phép từ 20 đến 30 người dân vào công viên để luyện tập.
Người tham gia luyện tập phải tiêm một hoặc hai mũi vaccine, đảm bảo xét nghiệm theo quy định, khai báo y tế hàng ngày qua app Y tế Hồ Chí Minh.
Có đăng ký với ban quản lý, người quản lý nơi luyện tập, đeo khẩu trang trong quá trình tập luyện.
Chỉ thị 15 của Thủ tướng yêu cầu hạn chế tụ tập đông người để kiềm chế, kiểm soát hiệu quả sự lây lan, chủ động ngăn chặn, ứng phó dịch bệnh trên toàn quốc.
Nội dung chỉ thị 15 quy định các địa phương không được phép tổ chức hoạt động các sự kiện không tập trung từ 20 người trong một phòng.
Đối với các khu vực bên ngoài công sở, trường học, bệnh viện, không tập trung từ mười người trở lên.
Tại các địa điểm công cộng, người dân được yêu cầu giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng được yêu cầu ngưng tổ chức các nghi lễ, hoạt động tập trung từ 20 người.
Dừng tất cả các hoạt động văn hóa, thể thao, giải trí tại các địa điểm công cộng.
Chỉ thị 15 về giãn cách xã hội của chính phủ khuyến cáo người dân hạn chế đi lại, nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch, vùng dịch đến các địa phương khác.
Ngoài ra, các hoạt động giao thông công cộng được tạm dừng, trừ các phương tiện vận chuyển hàng hóa để tránh tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ tạm đình chỉ hoạt động.
Chỉ có cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa, dịch vụ thiết yếu được mở cửa để phục vụ nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội áp dụng chỉ thị 15 và một số biện pháp cao hơn, phù hợp với tình hình thực tế cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, Hà Nội cho phép thực hiện và điều chỉnh một số hoạt động, trong đó cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Ngoài ra, thành phố cho phép hoạt động cửa hàng cắt tóc, gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa, rửa xe ô tô, xe máy, phương tiện giao thông, điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm, sách, thiết bị đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng, hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người trong một phòng.
Trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu, các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện. Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng. Các cơ sở cung ứng hàng hóa, dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa, cửa hàng kinh doanh hoa quả, trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản.
Thực phẩm trên địa bàn, cửa hàng thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch, dịch vụ khám chữa bệnh, ngân hàng, kho bạc, các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và bổ trợ doanh nghiệp, chứng khoán, bưu chính, viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa, cơ sở cai nghiện, cơ sở bảo trợ xã hội được phép hoạt động.
Ngoài xe mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi, hàng hóa đang được phép hoạt động, cho phép xe mô tô, xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh có ứng dụng công nghệ chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín, khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng VNS hoặc website sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn.
Chịu trách nhiệm thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo quy định.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ đến 22 giờ hàng ngày, áp dụng cho cả xe mô tô, xe hai bánh đang được phép hoạt động và xe tham gia ứng dụng công nghệ.
Hà Nội cho phép tổ chức đám tang trong phạm vi gia đình, không quá 20 người, hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Thành phố duy trì hoạt động 22 chốt tại các cửa ngõ ra vào thành phố và 33 chốt tại các quận huyện thị xã giáp danh với các tỉnh lân cận.
Để thực hiện việc kiểm soát người và phương tiện đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ubnd tp Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo dừng các chuyến bay thương mại nội địa.
Đến sân bay quốc tế Nội Bài và vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Hà Nội duy trì kiểm soát chặt, không phát sinh các chợ cóc, chợ tạm trên địa bàn.
Thành phố cũng tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường thủy, xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng xe mô tô, trừ trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Hà Nội tiếp tục tạm dừng các hoạt động văn hóa, thể thao giải trí tại địa điểm công cộng và các cơ sở kinh doanh.
Trừ các hoạt động được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép. Hoạt động tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự.
Công an thành phố Đà Nẵng có quyết định xử phạt 7,5 triệu đồng đối với quản trị viên của nhóm Hội Ăn Vặt Đà Nẵng vì tung tin sai sự thật.
Trước đó, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an thành phố Đà Nẵng mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính đối với người này.
Theo Nghị định 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Cụ thể, một tài khoản Facebook có tên HH đăng tải lên nhóm Hội ăn vặt Đà Nẵng, bài viết có nội dung xuyên tạc về tình hình dịch bệnh cho rằng.
Thế là toang rồi, giờ khu công nghiệp mới mở cửa được có vài ngày, đã có 300 F0 rồi, như này giờ truy vết kiểu gì đây, sao khổ quá vậy.
Quản trị viên của nhóm Hội ăn vặt Đà Nẵng có gần 50.000 người theo dõi đã không kiểm duyệt bài viết.
Đăng tải trên nhóm của mình, gây hoang mang cho dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Ngoài xử phạt quản trị viên, lực lượng chức năng cũng đang điều tra, xác minh chủ tài khoản Facebook HH để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ cũng đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm quản trị viên của các trang fanpage, hội nhóm, tài khoản Facebook cá nhân.
Không kiểm duyệt, điều chỉnh các bài viết, bình luận có nội dung vi phạm pháp luật trên môi trường mạng xã hội do mình điều hành, quản lý.
Sau 2 ngày uống thuốc dân gian ngừa COVID-19, người phụ nữ nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, tím tái, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh viện Hoàn Mỹ Cửu Long, thành phố Cần Thơ đã cho bệnh nhân NTLT, 53 tuổi ở tỉnh Hậu Giang xuất viện.
Bệnh nhân tỉnh táo, sức khỏe đã hồi phục sau một tuần điều trị.
Theo bệnh viện, bà Tê nhập viện ngày 14 tháng 9 trong tình trạng hôn mê sâu, tím tái, da nổi bông, huyết áp tụt.
Qua thăm khám, bác sĩ chuẩn đoán trường hợp này nhiễm trùng.
Nhiễm độc qua đường tiêu hóa, do uống thuốc dân gian, biến chứng suy đa cơ quan, tiên lượng rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Bệnh nhân được đặt nội khí quản, chuyển qua hồi sức tích cực và chống độc.
Tại đây, bà Tê được thở máy, dùng vận mạch, kháng sinh và lọc máu liên tục.
Sau 48 giờ lọc máu, các chỉ số xét nghiệm tốt lên, triệu chứng lâm sàng cải thiện rõ rệt.
Sau 3 ngày điều trị, người bệnh tỉnh táo, cai máy thở thành công.
Theo bệnh viện, 2 ngày trước khi chuyển đến cấp cứu.
Bệnh nhân được người quen chia sẻ bài thuốc dân gian ngừa covid mười chín.
Gồm hỗn hợp chưng cất các nguyên liệu như nước dừa, đường phèn, gừng, sả và nhiều lá thuốc không rõ loại.
Sau khi uống xong, bà Tê có biểu hiện đau bụng, nôn ói, tiêu chảy.
Bệnh nhân được đưa đến cơ sở y tế địa phương điều trị với triệu chứng khó thở tăng dần.
Chi giác lơ mơ, phải chuyển viện cấp cứu.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, việc cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng là vô cùng cần thiết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.